Hiện tại tình hình ở Đà Nẵng và Quảng Nam đang được kiểm soát, thế nhưng dự báo trong những ngày tới đây sẽ tiếp tục phát hiện các ca nhiễm trong cộng đồng.
Và có thể sẽ có các ca tử vong là những bệnh nhân nặng với nhiều bệnh lý nền.
Đây là nhận định của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong cuộc họp diễn ra chiều nay do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì.
Trên cơ sở các kết quả xét nghiệm, phân tích dữ liệu đã thu thập được, xác định các mẫu bị nhiễm vào khoảng đầu tháng 7 và ổ dịch ở Đà Nẵng khởi phát vào đầu tháng 7 năm 2000.
Về cơ bản tất cả các ca đều liên quan đến khối ba bệnh viện ở Đà Nẵng.
Bộ Y tế đang nỗ lực kiểm soát tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng và Quảng Nam, khoanh vùng dập dịch, giảm thiểu tối đa tử vong.
Phó Thủ tướng yêu cầu siết chặt kỷ cương, lên dây cót hệ thống chống dịch, nguy cơ dịch bệnh luôn thường trực, phải thiết lập trạng thái bình thường mới. Chúng ta cần phải thực hiện triệt để các cái chỉ đạo về quản lý sức khỏe của người dân.

Và chúng ta cũng rất bình tĩnh, không có nghĩa là bây giờ cứ có một ca bệnh phát hiện ở đâu đó thì tất cả là dừng lại hết.
Thì không phải. Quan trọng là chúng ta phải phát hiện thật nhanh và khoanh thật sớm ở quy mô nhỏ nhất có thể.
Quyết không để câu chuyện giãn cách xã hội trên diện rộng quay trở lại, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu phát hiện ngay mọi rò rỉ, nhất là ở nơi sung yếu và bịt lại.
Đồng thời yêu cầu Bộ Y tế rà soát toàn bộ các quy định.
Hướng dẫn phòng chống dịch. Các cơ quan truyền thông sử dụng tối đa các phương tiện, hình thức truyền tải để lan truyền những hướng dẫn, chỉ định chuyên ngành cho phù hợp với tình hình mới.
Các địa phương phải tăng cường chỉ đạo kiểm.